Đà Nẵng là thành phố đầu tiên của Việt Nam trở thành thành viên của chương trình.
Thành phố có khả năng chống chịu trên thế giới.
Sau hơn 2 năm nghiên cứu triển khai chương trình, ngày 28 tháng 9.
Thành phố Đà Nẵng đã ra công bố chiến lược về khả năng chống chịu của Đà Nẵng.
Là một trong 33 thành phố đầu tiên tham gia vào mạng lưới các thành phố hiện đại.
Có khả năng chống chịu trên thế giới. Đà Nẵng đề ra lộ trình cơ bản.
Để vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa thích ứng chống chịu tốt trước các áp lực.
Dựa trên các mục tiêu bao gồm sự an bình của người dân trước thiên tai bão lũ.
Nền kinh tế được duy trì trước các cú sốc áp lực, hạ tầng và môi trường.
Có sự tái tạo linh hoạt hướng đến phát triển bền vững.
Đô thị được điều hành bằng hệ thống thông tin chặt chẽ và hữu ích.
Thông điệp của thành phố Đà Nẵng rất mạnh mẽ, thành phố đã thể hiện cam kết.
Cho việc tăng cường khả năng chống chịu cho đô thị và cộng đồng.
Và tầm nhìn cùng những chương trình hành động mà thành phố Đà Nẵng đặt ra cũng hết sức ấn tượng.
Đà Nẵng cũng như nhiều thành phố khác đang trong quá trình phát triển.
Đang phải đối mặt với nhiều thách thức như thiên tai, biến đổi khí hậu và hệ lụy.
Của quá trình đô thị hóa. Chiến lược về khả năng chống chịu sẽ giúp cho cộng đồng.
Thành phố ứng phó và phục hồi nhanh hơn trước những khó khăn và áp lực nảy sinh.